Công an quận 8 tp Hcm đang làm rõ vụ ẩu đả giữa người dân và nhân viên lấy mẫu xét nghiệm xảy ra trên địa bàn.
Chiều qua, mạng xã hội lan truyền một clip ghi lại cảnh xô xát giữa hai người đàn ông mặc đồ bảo hộ với nhóm ba người khác.
Nội dung clip cho thấy hình ảnh hai người mặc đồ y tế liên tục bị ba người dân dùng ghế bàn nhựa đánh vào người.
Một số người dân ghi lại sự việc liên tục yêu cầu điện báo công an giải quyết.
Một nhân chứng tại hiện trường cho biết, sự việc xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày 24 tháng 9 tại hẻm 608 đường Phạm Thế Hiển, phường 4, quận 8.
Thời điểm trên, hai nhân viên y tế xuống hẻm để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm, nhưng gia đình người dân trên đã không muốn để cho nhân viên y tế test mà họ muốn tự test.
Sau đó hai bên tranh cãi và xảy ra xung đột.